Khoảng 21 h ngày 8 tháng 1 năm 2016, một người dân chèo thuyền thả lưới bắt cá trên lòng hồ.
Suối Cam, tình cờ phát hiện nạn nhân nổi lập lờ dưới nước nên trình báo công an. Ngay sau đó, lực.
Công an thị xã Đồng Xoài và công an tỉnh Bình Phước nhanh chóng đến hiện trường phong tỏa và.
Tiến hành điều tra. Nạn nhân được xác định là anh Nguyễn Văn Nam, trú tại tổ 7, khu phố 3, phường Tân.
Đồng, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, được một ngư dân phát hiện trong tình trạng đã tắt thở.
Cơ thể Trương Phành đang lập lờ trôi trên lòng hồ Suối Cam thuộc khu phố Phú Thịnh, phường Tân.
Phú, thị xã Đồng Xoài với nhiều cục đá nặng buộc vào người. Công tác khám nghiệm cho thấy.
Nạn nhân nam có dấu hiệu bị sát hại và hung thủ đã buộc nhiều cục đá nặng vào người nạn nhân rồi.
Quăng xuống hồ để không ai tìm thấy. Lực lượng công an tỉnh Bình Phước đã xuống hiện trường để tổ chức.
Khám nghiệm và điều tra truy tìm hung thủ gây án. Nhiều giả thiết được cơ quan điều tra đặt ra. Thứ.
Nhất, nạn nhân có bị sát hại do cướp của hay không? Thứ hai, nạn nhân có mâu thuẫn thủ tức cá nhân.
Hay không? Giả thiết thứ ba là có hay không mâu thuẫn về tình ái.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ án, ban giám đốc công an tỉnh Bình Phước đã chỉ đạo các đơn vị.
Nghiệp vụ nhanh chóng điều tra, truy bắt hung thủ. Lực lượng công an đã chia thành nhiều tổ công tác.
Lên đường. Một tổ công tác ra soát tất cả các đối tượng thuộc dạng siêu tra trên địa bàn. Các đối.
Tượng tình nghi đều được cơ quan công an hỏi thăm để xác minh. Một tổ điều tra xác minh mối quan hệ của.
Nạn nhân. Qua xác minh, nạn nhân Nguyễn Văn Nam đã có vợ và hai con nhỏ, sinh sống ở nhà riêng.
Khu phố 3, phường Tân Đồng, thị xã Đồng Xoài, gia cảnh khó khăn. Nạn nhân làm thợ xây, vợ làm công nhân giày da.
Nạn nhân Nam được bà con địa phương biết đến là người hiền lành, chất phác. Nhưng cuộc sống vốn.
Đã nghèo lại càng nghèo do bị một người tên là Hậu đưa vào cuộc đời đỏ đen.
Hậu làm thuê nhiều nơi.
Đầu năm 2015, Hậu đến thị xã Đồng Xoài ở nhờ nhà anh Nam để làm thuê.
Trong thời gian ở thị xã Đồng Xoài, thay vì tu trí làm ăn, Hậu thường sang Chơn Thành đánh bạc.
Và lần nào cũng rủ anh Nam đi cùng.
Khác với Hậu, bản tính thật thà chất phác của anh Nam khiến cho càng đánh bạc, anh Nam càng thua nhiều, nợ nần chồng chất.
Cuộc sống trước khi sa ngã vốn đã không dư giả, nay lại thêm nợ nần do những ván cờ may rủi mà Hậu lôi kéo.
Thấy vậy, anh Nam buồn rầu nói với Hậu làm thế nào để đánh bạc thắng.
Hậu nói đùa, muốn đánh bạc thắng thì phải xem tuổi, phải có mánh khóe và phải thờ cúng mới thắng được.
Anh Nam rất tin tưởng Hậu và làm theo lời Hậu chỉ dẫn bằng cách múc nước té ra nền nhà.
Do Hậu nói anh Nam mạng mộc thì hợp với Thủy.
Sau đó, anh Nam đi đánh bạc đều thắng nên càng tin vào lời của Hậu và mê tín dị đoan bằng cách chôn bùa bằng hai cục đá bỏ trong bao rồi vứt xuống giếng.
Cơ quan điều tra đã mời Bùi Văn Hậu lên để đấu tranh.
Tại cơ quan công an, Hậu khai rằng trong khoảng thời gian Hậu và Nam đi đánh bạc.
Tại huyện Trơn Thành thì tình cờ gặp một thầy tướng số.
Người này thấy Nam đánh bạc toàn thua nên chỉ cho Nam cách hóa giải vận đen.
Thay đổi số mệnh thì mới thắng bạc và đổi đời được.
Thầy phán rằng Nam mạng thổ nên phải tìm một người mạng hỏa để nhờ người này giúp sức cho anh đằm xuống thủy.
Tức là hồ nước, để hóa rồng thì mới có thể đổi đời.
Vào dịp tháng 1 năm 2016, khi Nam bị tai nạn.
Nhà túng thiếu và chủ nợ.
Thì đòi liên tục.
Hậu vẫn thường xuyên tìm đến nhà Nam để tâm sự.
Cho mượn tiền trả viện phí và đáo hạn ngân hàng.
Trong lúc quẫn trí, chỉ tin vào bùa phép.
Nên anh Nam bàn bạc với Hậu thực hiện chiêu dìm mình xuống hồ nước suối Cam.
Theo kiểu cá chép hóa rồng.
Để được đỏ theo như lời thầy phán.
Để có được cơ may đổi đời.
Xua tan vận đen và kiếm được nhiều tiền.
Lúc đầu, Hậu có ngăn cản và nói cho anh Nam biết.
Việc làm đó là không có thật.
Và rất nguy hiểm.
Có thể chết người nhưng anh Nam vẫn tin.
Và quyết tâm làm phép cho bằng được.
Trùng hợp, Hậu sinh năm 1990.
Lại đúng là mạng hỏa.
Người mà anh Nam đang cần phối hợp.
Để thực hiện việc hóa rồng.
Trong suy nghĩ mông muội tuyệt vọng của anh Nam.
Đó là cách cá chép hóa rồng.
Nhằm thay đổi thân phận.
Tài lộc sẽ ùn ùn kéo đến.
Về phần Hậu.
Biết cái gọi là mạng mộc hợp với thủy.
Là không có thật.
và biết cái gọi là mạng mộc hợp với thủy

Do anh mới bị tai nạn.
Nếu dìm xuống sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Nhưng hắn vẫn lợi dụng sự mê tín dị đoan.
Của anh họ để thực hiện hành vi tội ác.
Khảo sát địa điểm.
Thì thấy ở hồ Suối Cam.
Là địa điểm lý tưởng.
Sau một số lần dạo quanh khu vực.
Bờ hồ phía đông.
Thấy đó là nơi thuận lợi để thực hiện kế hoạch.
Vì nơi đây về đêm vắng vẻ.
Không có người qua lại.
Riêng Hậu đi mua một tấm lưới cho Nam.
Dùng để làm vảy rồng.
Như thầy dặn.
Và đến ngày 5 tháng 1.
Hai người đã chuẩn bị đầy đủ mọi thứ.
Đúng như lời thầy.
Và dự định sẽ thực hiện vụ việc ngay trong đêm đó.
Tuy nhiên, vì Nam mới xuất hiện về nhà.
Nên không thực hiện được.
Đến tối ngày 7 tháng 1.
Hai người gặp nhau.
Tại bờ hồ Suối Cam bàn bạc kỹ.
Chuẩn bị sẵn đầy đủ dây dù.
Dây xích, tấm lưới, bốn cục đá lớn.
Bao rồi chờ đến đúng 4 giờ sáng.
Ngày 8 tháng 1 sẽ tiến hành.

Hai người chở nhau đi giấu xe mô tô.
Ở khu vực rẫy trồng mì.
Cách hiện trường khoảng 300 mét.
Và ngồi uống sữa, hút thuốc tâm sự.
Đến khoảng gần 23 giờ.
Thì đi bộ xuống bờ hồ.
Vứt áo khoác và điện thoại của anh Nam xuống hồ.
Còn quần áo, xếp, nón của anh Nam.
Cũng cởi bỏ.
Ném xuống giếng hoang.
Chỉ chiếc quần đùi.
Rồi tiếp tục ngồi chờ đến 4 giờ sáng.
Gần đến giờ làm phép hóa rồng.
Hậu cùng anh Nam.
Xuống sát mép nước dưới hồ.
Rồi hỗ trợ trói chân tay anh Nam.
Bằng xích và dù.
Tấm lưới được cuốn quanh người anh Nam.
Sử dụng làm vầy rồng.
Ngoài ra còn buộc thêm đá vào chân.
Và người nạn nhân.
Sau đó Hậu và anh Nam cùng kéo nhau xuống nước.
Anh Nam dặn Hậu.
Căn đồng hồ đúng 1 phút 36 giây.
Thì kéo anh Nam lên.
Sau hai lần dìm anh Nam xuống dưới nước.
Chưa đủ thời gian.
Do Hậu sợ anh Nam ngạt nước.
Nên kéo anh Nam lên sớm.
Đến lần thứ ba.
Anh Nam dặn Hậu cứ dìm anh dưới nước.
Đủ 1 phút 36 giây.
Hãy kéo lên.
Lỡ chết thì thôi.
Do đang bực tức việc khuyên anh Nam không nghe.
Và anh Nam mượn tiền.
Nhưng không có khả năng trả.
Nên lần này Hậu dìm anh Nam xuống nước.
Rồi căn đồng hồ trên điện thoại.
Một phút 15 giây mới kéo lên.
Thấy anh Nam không cử động.
Và không nói chuyện.
Hậu ấn tay vào lồng ngực anh để hô hấp nhân tạo.
Nhưng anh Nam vẫn không thở.
Biết anh Nam đã ra đi mãi mãi.
Nên Hậu thả anh xuống nước.
Cách bờ khoảng 10 mét cho chìm hẳn.
Rồi bỏ về phòng trọ.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Ngày 7 tháng 9 năm 2000.
Do Tòa án nhân dân tỉnh tiến hành.
Hậu đã thừa nhận hành vi tận ác của mình.
Mặc dù là người thân thiết.
Và biết những việc làm mê tín dị đoan.
Của nạn nhân Nam là nguy hiểm chết người.
Nhưng do thù tức cá nhân.
Nên Hậu vẫn cố ý thực hiện.
Khiến nạn nhân ra đi mãi mãi.
Bỏ lại vợ và hai con nhỏ trong.
Hoàn cảnh khó khăn. Hội đồng xét xử tuyên phạt.
Bùi Văn Hậu 11 năm tù.
Phải bồi thường cho gia đình nạn nhân.
Tiền mai táng và tổn thất tinh thần.
Là 190 triệu đồng.
Cấp dưỡng cho hai con của nạn nhân.
Đến khi đủ 18 tuổi.
Theo kết quả điều tra.
Sau khi đi bộ đội tại sư đoàn 371.
Quân chủng Phòng không Không quân.
Đóng tại tỉnh Bắc Giang.
Và hoàn thành nghĩa vụ quân sự.
Vào tháng 2 năm 2000.
Hậu trúng tuyển trường Đại học Nông nghiệp 1.
Cuối năm.
Hậu tốt nghiệp nhưng không xin được việc làm.
Nên đi làm thuê tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Hưng Yên, Bình Dương.
đầu năm hai nghìn mười năm
Hậu đến Đồng Xoài làm thuê.
Và sinh sống tại phường Tân Đồng.
Ở nhờ nhà anh Nguyễn Văn Nam.
Là anh bà con của Hậu.
Thời gian này.
Hậu và anh Nam hay đi đánh bạc.
Nhưng Hậu thắng.
Còn anh Nam luôn bị thua.
Nên lâm vào nợ nần.
Anh Nam hỏi Hậu làm thế nào để đánh bạc thắng.
Thì Hậu nói đùa.
Muốn đánh bạc thắng thì phải xem tuổi.
Phải có mánh khóe.
Và phải thờ cúng mới thắng được.
Tuy là lời nói đùa.
Nhưng anh Nam rất tin tưởng.
Và làm theo những gì Hậu chỉ dẫn.
Ví như anh Nam Mạng Mộc.
Hợp với Thủy.
Rồi té nước ra nền nhà.
Sau đó, anh Nam đi đánh bạc đều thắng.
Nên càng tin tưởng lời Hậu nói.
Và mê tín dị đoan.
Chôn bùa bằng hai cục đá.
Bỏ vào trong bao.
Rồi vứt xuống giếng cho may mắn.
Thời gian sau.
Giữa anh Nam và Hậu xảy ra mâu thuẫn.
Do Hậu không cho anh Nam mượn tiền.
Sau đó, Hậu thuê phòng trọ ở riêng.
Tại ấp 1B xã Tiến Thành.
Anh Nam vẫn tin tưởng Hậu.
Trong việc chỉ dạy cách yểm bùa cho đỏ.
Để đi đánh bạc kiếm tiền trả nợ.
Khi sự tuyệt vọng.
Bị đẩy lên đỉnh điểm.
Vì mù quáng tin vào tâm linh.
Anh Nam đã bị kẻ xấu lợi dụng.
Sự mê tín dị đoan của mình.
Mà dẫn đến kết cục đau thương nhất.
Kẻ bất nhân núp bóng người em họ.
Trả giá cho hành vi phạm pháp của mình.
Bằng nhiều năm trong ngục tối.